một trong những điều kiện tiên quyết để cấp hội chiếu vaccine là từ hôm nay ngày tám tháng bốn
Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở tiêm chủng trên cả nước phải triển khai ký số chứng nhận tiêm chủng COVID-19. Điều này nhằm tạo cơ sở để dự kiến bắt đầu từ ngày 15 tháng 4 tới đây sẽ tiến hành cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
vậy xin ông cho biết đến nay thì công tác tổ chức đã và đang được thực hiện như thế nào

thì chúng tôi đến tới sẽ làm việc tiếp với bộ ngoại giao để có sự đàm phán thứ nhất
Của Việt Nam. Hộ chiếu vaccine của Việt Nam có 11 thông tin về người mang, số lượng, chủng loại vaccine.
cái chứng nhận tiêm điện tử của việt nam

cũng có cái thông báo cụ thể cho đối với người dân mà khi ra ngoài

nhưng sẽ được cung cấp thông tin đó cho người dân để người dân biết

cũng như là có hướng dẫn nhất giữa bộ ngoại giao và các quốc gia

Người dân sử dụng hộ chiếu vaccine trong các hoạt động hiện nay ạ? Vâng, chúng ta phải hiểu rõ ở đây là tức là vừa rồi chúng ta đang sử dụng cái thuật ngữ hộ chiếu vaccine từ bản chất đó là thuật ngữ ngoại giao. Thế còn cái nội hàm mà chúng ta đang thực hiện là chính là Bộ Y tế ký xác nhận chứng nhận tiêm điện tử về những công dân Việt Nam đã được tiêm vaccine, và cái chứng nhận tiêm này là theo được tiêu chuẩn của châu Âu. Để làm gì? Để khi người dân mà đi ra nước ngoài hoặc là di chuyển mà yêu cầu cần cung cấp cái chứng nhận tiêm điện tử của Bộ Y tế cấp thì cái chứng nhận tiêm này sẽ làm như một cái giấy thông hành, như một cái điều kiện để giúp người dân dễ dàng được chấp nhận ở tại các cái quốc gia cũng như cái nơi mà cần cung cấp các cái chứng nhận.

Loạt hộ chiếu vaccine cho người dân thưa ông? Vâng, thì thứ nhất về mặt liên thông hệ thống thì chúng tôi đã đảm bảo tất cả tính chất liên thông giữa các cơ sở từ cơ sở tiêm địa phương với hệ thống chứng chỉ tiêm của Bộ Y tế.
Việc cần làm đó là các địa phương sẽ căn cứ vào tình hình thực tiễn của địa phương mình.
Để giao cho Sở Y tế hay giao cho CDC là trung tâm kiểm soát bệnh tật của tỉnh.
Tổ chức ký tập trung tất cả dữ liệu tiêm trên hệ thống quản lý tiêm chủng.
Mà địa phương, đơn vị quản lý các cái tài khoản để mà cấp cho người dân.
Hoặc là giao cho từng cơ sở tiêm.
Chịu trách nhiệm ký cái chứng nhận xác nhận và đã người dân tiêm ở tại địa phương mình.
Thì cái chứng nhận ký số này là theo của có thể ký chữ ký số quan cơ yếu.
Hoặc là của các tổ chức công cộng cung cấp cái chứng thực chữ ký số.
Thế thì sau khi mà địa phương đã ký xác nhận là các thông tin người dân.
Tiêm tại địa phương mình hoặc cơ sở tiêm của mình xong.
Thì các dữ liệu tiêm ký số này sẽ chuyển về hệ thống chứng nhận tiêm điện tử.
Của Bộ Y tế và Cục Y tế Dự phòng là đơn vị đầu mối của Bộ Y tế sẽ ký số.
Và chứng nhận các cái mũi tiêm này đã đáp ứng yêu cầu cái chứng nhận điện tử.
Của Bộ Y tế theo tiêu chuẩn châu Âu.
Như vậy là cái việc cái dữ liệu tiêm người dân sẽ được ký hai lần.
Lần thứ nhất là ký ở tại địa phương, tại các cơ sở tiêm để xác nhận các thông tin này.
Chính xác, đảm bảo tính pháp lý quyền lợi của người dân.
Và sau đó là dựa trên các dữ liệu tiêm đã được ký số của địa phương.
Thì Bộ Y tế sẽ ký chứng nhận.
Hộ chiếu vaccine điện tử để người dân có thể sử dụng đem đi ra nước ngoài cũng như các hoạt động khác. Thế còn tiếp theo là chúng ta sẽ có cái đàm phán làm việc với Bộ Ngoại giao để thống nhất cái việc là khi cái chữ này được sử dụng thì sử dụng như thế nào và các ứng dụng nào sẽ dùng xác thực cái hộ chiếu vaccine này tại Việt Nam cũng như ra nước ngoài, thì chúng tôi sẽ có cái buổi làm việc tiếp theo với Bộ Ngoại giao trong tuần tới. Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham dự buổi trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Nhiều quốc gia đã áp dụng hộ chiếu vaccine để mở cửa nền kinh tế.
Đưa hoạt động kinh tế xã hội trở lại bình thường mới.
Và như vậy, với việc Việt Nam đưa vào sử dụng hộ chiếu vaccine.
Dự kiến từ ngày 15 tháng 4 tới đây sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để người dân sử dụng khi xuất nhập cảnh.
Mở rộng lại các hoạt động giao thương du lịch.
Sau khoảng 2 năm bị tác động bởi đại dịch COVID-19.
Quý vị vừa theo dõi vấn đề và chính sách.
Tiếp theo sẽ là những chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.